Hiện nay, tín dụng đen đang là vấn đề nhức nhối, là nguyên nhân trực tiếp cũng như gián tiếp khiến nhiều loại hình tội phạm khác được tạo ra.
Nắm bắt được mối nguy hại từ vấn nạn này, Công an tỉnh Bắc Ninh đã đẩy mạnh các hoạt động nhằm chấn áp tội phạm.
Và trở thành một trong số những tỉnh đi đầu cả nước trong chấn áp loại hình tội phạm này.
Huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh là địa phương có nhiều khu công nghiệp, nơi tập trung đông đảo các công nhân đến làm việc.
Lợi dụng tình hình trên, các đối tượng tín dụng đen đã sử dụng nhiều thủ đoạn để cho vay nặng lãi, gây mất trật tự tại địa phương.
Vì thế lực lượng công an huyện đã và đang tích cực vào cuộc nhằm đấu tranh chấn áp loại tội phạm này.
Một số cái việc nói chung do một số bà con là tham mới nặng lãi, do vậy nó mới xảy ra đến cái việc coi như thế là thất lỗ, bị thua lỗ. Tuy nhiên, việc rà soát các cơ sở cầm đồ, cho vay tài chính và các cá nhân cho vay nặng lãi còn hạn chế.
Chưa đi sâu làm rõ được phương thức, thủ đoạn, hình thức cho vay cũng như tính chất, hành vi vi phạm nên kết quả phòng ngừa, đấu tranh còn chưa cao.
Ngoài ra, công tác kiểm tra, xử lý đối với hoạt động này hiệu quả còn thấp, mang tính hành chính đơn thuần nên không phát hiện được sai phạm.
Toàn bộ là các cái biển, các cái quảng cáo.
Cho vay rồi hỗ trợ tài chính của các đối tượng mà dán ở nơi công cộng thì đến giờ phút này.
Chúng tôi đã qua công tác giao nhiệm vụ và kiểm tra giám sát thì không còn các tình trạng lộng hành như trước nữa.
Chúng tôi vẫn tiếp tục chỉ đạo các đơn vị địa phương tập trung đấu tranh mạnh với loại tội phạm này để làm sao đảm bảo an ninh chính trị.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế ở tỉnh nhà.
Từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh Bắc Ninh đã phá và khởi tố nhiều vụ án có liên quan đến tội phạm tín dụng đen.
Bên cạnh đó, công an các huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh đã lập nhiều chuyên án đấu tranh với tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Đồng thời khởi tố, xử phạt hành chính nhiều đối tượng liên quan đến loại tội phạm này.